Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải xây dựng phương án đỗ xe ô tô một bên đường thay vì hai bên như lâu nay, ngày chẵn đỗ bên chẵn và ngày lẻ đỗ bên lẻ.
Thông tin trên được Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đưa ra trong buổi tiếp xúc cử tri quận Hoàn Kiếm mới đây.
Theo đó, trước mắt sẽ áp dụng tại các điểm đỗ xe ở một số tuyến phố chật hẹp như Dã Tượng, Trần Quốc Toản, Nguyễn Gia Thiều.
Sau đó tổng kết để rút kinh nghiệm và xem xét có thể triển khai tiếp hay không.
Thành phố Hà Nội đã thuê một đơn vị nước ngoài thiết kế quy hoạch không gian ngầm tại 5 địa điểm dự kiến làm bãi đỗ xe.
Gồm quảng trường Cách mạng tháng 8, công viên Thống Nhất, Thủ Lệ, Thanh Nhàn, cung thể thao quần ngựa.
Đồng thời đã giao Sở Giao thông Vận tải nghiên cứu xây dựng phương án cho phép đỗ xe một bên đường thay vì đỗ hai bên như lâu nay.
Nhiều chuyên gia giao thông cho rằng đây là chủ trương đúng, cần thực hiện thí điểm, có kết quả mới áp dụng rộng rãi trên các tuyến phố.
Thành phố cần triển khai nhiều biện pháp đồng bộ, kể cả tình thế mới có thể hạn chế được tình trạng ùn tắc.